Thủ tướng Chính phủ vừa yêu cầu Bộ Y tế nghiên cứu tham khảo các nội dung báo chí phản ánh.
Về tình trạng giá dịch vụ dường bệnh bất hợp lý và tình trạng thiếu bác sĩ.
Chưa có chính sách thu hút cán bộ ngành y.
Trước đó, báo chí phản ánh về dự thảo thông tư xây dựng giá dịch vụ khám bệnh.
Chữa bệnh theo yêu cầu do cơ sở y tế công lập cung cấp.
Giá giường nằm tại phòng điều trị theo yêu cầu tối đa 4 triệu đồng một ngày.
Với bệnh viện hạng đặc biệt hạng 1, bệnh viện tuyến tỉnh từ 600.000 đến 1,2 triệu đồng một giường một ngày.
Các chuyên gia y tế cho rằng giá dịch vụ như vậy là quá cao.
Bệnh viện công được đầu tư bằng tiền ngân sách nhưng lại phát triển dịch vụ khám chữa bệnh.
Theo yêu cầu để thu tiền cao là bất hợp lý.
Đối với tình trạng thiếu bác sĩ, báo chí cũng phản ánh việc các bệnh viện.
Cơ sở y tế tại các tỉnh thiếu hụt nhân lực trầm trọng.
Nguyên nhân chính dẫn đến tình trạng thiếu bác sĩ là do chế độ đãi ngộ thấp.
Chưa có chính sách thu hút cán bộ ngành y có trình độ về làm việc.
Thủ tướng yêu cầu Bộ Y tế nghiên cứu tham khảo các nội dung nêu trên.
Để thực hiện tốt hơn công tác quản lý nhà nước được giao.